Sau khi tìm hiểu, gia đình ông Vân đã đầu tư hệ thống điện năng lượng mặt trời như thế này.
Hiện nay, toàn bộ thiết bị dùng trong gia đình ông đều sử dụng bằng điện năng lượng.
Những ngày nắng to, hệ thống thu về hơn 10 kWh, ngày ít nắng hơn cũng thu được gần 5 kWh, đủ dùng cho gia đình.
Với nhu cầu tiêu thụ điện hàng tháng hơn 2,5 triệu đồng, giờ đây gia đình ông Vân chỉ còn phải trả chi phí tiền điện cho điện lực khoảng hơn 1 triệu đồng mỗi tháng.

trước khi chưa bằng điện năng lượng trời tới khi năng lượng trời nó giảm vậy ba mươi thôi không ba mươi

Đã đầu tư và hiện đang có nguồn thu nhập thụ động từ hệ thống điện mặt trời như vậy.
Thành phố đang có những chương trình khuyến khích hội dân phát triển điện mặt trời trên mái nhà.
Chương trình tiết kiệm điện được triển khai với nhiều giải pháp.
Nhằm tiết kiệm ít nhất 10% chi phí điện năng sử dụng hàng năm.
Riêng các đơn vị sản xuất chủ động xây dựng giải pháp sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả.
Tăng cường sử dụng các thiết bị điện được dán nhãn năng lượng hiệu suất cao.
Các doanh nghiệp thuộc danh mục cơ sở sử dụng năng lượng trọng điểm.
Tiết kiệm ít nhất 1% điện năng tiêu thụ trên một đơn vị sản phẩm so với năm trước. Đô thị thông minh của chúng ta ngoài những cái tòa nhà năng lượng, tòa nhà sử dụng nhiên liệu hoặc là tòa nhà sử dụng các cái nguyên liệu xanh chẳng hạn, thì nó sẽ còn là những cái con người ở đó. Anh phải là ứng xử với nhau có văn hóa, anh phải đi vào cầu thang như thế nào, anh phải cùng bảo quản tất cả những cơ sở hạ tầng của tòa nhà đó như thế nào. Thì toàn bộ những cái vấn đề này từng bước, từng hội, không chỉ hội bảo vệ thiên nhiên và môi trường thành phố mà.

Cũng như đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh là vùng có tiềm năng lớn.
Cho các dự án về phát triển năng lượng tái tạo, đặc biệt là năng lượng mặt trời và sinh khối.
Với số giờ nắng cao, mùa nắng kéo dài và nguồn thụ phẩm nông nghiệp dồi dào.
Như rơm rạ, cám, trấu, bã mía, phần gia súc, v v.
Từ năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quy hoạch điện.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của năng lượng tái tạo.
Trong việc đáp ứng nhu cầu tiêu thụ năng lượng đang ngày càng gia tăng.
Tại Việt Nam với tỷ trọng 10% trong cơ cấu nguồn điện vào năm 2030.
Có thể nói đối với thành phố Hồ Chí Minh, yếu tố then chốt để thành phố phát triển.
Năng lượng thông minh chính là nguồn lực con người. Là doanh nghiệp nghiên cứu.
Và hoạt động trong lĩnh vực này.
Bên cạnh phát triển kinh doanh trong nước và quốc tế, công ty cổ phần Sametel.
Nhận thấy cần chia sẻ sự hiểu biết và kinh nghiệm của mình.
Đến với cộng đồng về các giải pháp năng lượng.
Đối với người dân thì cái mà người dân.
Sẽ được hưởng đầu tiên đó là được tiết kiệm được rất là lớn.
Cái chi phí tiền điện mà mình trả hàng ngày theo cái giá điện của nhà nước.
Thì đó là một cái hiệu quả rõ nhất.
Và đặc biệt đối với các doanh nghiệp khi mà lắp solar thì họ được cấp.
Họ được quốc tế khi họ bang giao và làm ăn với cái nước ngoài.
Thì họ được cấp cái giấy chứng nhận là đã sử dụng cái năng.
Được xanh thì cái việc hội nhập cũng như là đánh giá của các cái đối tác nước ngoài khi vào.
Thì nó được đánh giá cái mức độ rất là cao. Nó không chỉ là đem lại cái hiệu quả mà nó lại là một cái.
Nguồn năng lượng xanh đáp ứng được những tiêu chí cho một cái đô thị thông minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thực hiện chương trình đột phá với mục tiêu giải quyết những thách.
Thức trong phát triển, làm cơ sở xây dựng thành phố sống tốt, đô thị thông minh.
Tuy nhiên, kết quả thu về vẫn còn hạn chế. Trong chương trình về chỉnh trang và phát triển đô thị.
Thành phố cũng đang tập trung di dời, tái bố trí nhà ở trên và ven kênh rạch, nâng cấp những khu phố có.
Nhiều nhà lụp sụp, xây dựng mới chung cư xuống cấp, tạo thêm quỹ đất dành cho giao thông và công trình.
Công cộng. Phấn đấu đến năm 2020, thành phố cơ bản hoàn thành công tác di dời toàn bộ 20.000 căn nhà.
Trên và ven kênh rạch, cải tạo hoặc đầu tư xây mới 50% số chung cư hư hỏng.
Song song đó là tập trung phát triển một số khu đặc thù gắn liền với không gian tự nhiên đặc trưng.
Của thành phố để bổ sung, tăng cường một số chức năng đô thị theo xu hướng đô thị xanh.
Đô thị thông minh phải là cuộc sống con người phải là tốt hơn. Thì những cái tiện nghi này.
Những tiện ích này người dân phải được thụ hưởng và đây là một cái quá trình làm và quá trình đó thì.
Tôi nghĩ rằng là cuối cùng là người dân cũng phải đóng góp vào, chính người dân khi thụ hưởng cũng.
Phải đóng góp vào đô thị thông minh thì mình cũng phải làm chủ được tất cả những.
Cái kênh đó để mà cái đô thị này nó tốt hơn, nó xanh hơn, nó sạch hơn.
Giải pháp năng lượng cho đô thị xanh, cùng với đó là các công trình kiến trúc hướng đến các giải pháp.
Thiết kế sinh thái, hòa đồng với hệ sinh thái của thành phố và các giải pháp thiết kế theo hướng.
Vận dụng công nghệ cao để tiết kiệm năng lượng với xu hướng kiến trúc xanh để đạt được các mục tiêu.
Trong sử dụng năng lượng hiệu quả và phát triển năng lượng tái tạo cần được lồng ghép phù hợp vào.
Chiến lược, quy hoạch, chương trình, kế hoạch khác nhau của tp hcm để huy động được.
Sự tham gia, đóng góp của các ngành, lĩnh vực, các thành phần xã hội vì một đô thị phát triển bền.
Vững, một thành phố Hồ Chí Minh hiện đại, văn minh, sáng tạo và thông minh, mang tầm vóc khu vực và thế.
Giới. Thưa quý vị, tiếp theo đây, chương trình Đô thị thông minh xin giới thiệu cùng quý vị một số.
Giải pháp ứng dụng công nghệ mới, công nghệ thông minh, hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh.
Nghiệp. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Công ty cổ phần cấp nước Thủ Đức cùng công ty cổ phần.
Rhinen Technologies Việt Nam đã ký kết hợp tác phát triển khai thí điểm.
Lắp đặt 93 đồng hồ nước thông minh tại khu vực phường Linh Trung, quận Thủ Đức, tp hcm.
Theo đơn vị sản xuất, đồng hồ nước thông minh này có bộ phận điện tử tự động thu thập, mã hóa và.
Truyền dữ liệu thông qua mạng 3G, Wi-Fi về máy tính chủ để lưu trữ. Sau đó, dữ liệu được phân tích.
Tổng hợp để thông tin cho khách hàng về lưu lượng, áp lực, chất lượng nước theo thời gian thực, lượng.
Nước đang sử dụng tương đương số tiền cụ thể. Đồng thời đồng hồ cũng cảnh báo nếu có hiện tượng rò.
Rỉ nước thông qua app trên smartphone. Việc áp dụng đồng hồ nước thông minh này cũng sẽ giúp nâng cao hiệu quả.
Trong quản lý hệ thống cấp nước. Ví dụ khi dữ liệu được truyền về trung tâm thì giảm được nhân.
Viên đi đọc số, thông qua cảnh báo rò rỉ trên đường ống giúp xử lý kịp thời, ngăn các sự cố bể.
Vỡ đường ống, đồng thời giảm đáng kể tỷ lệ thất thoát nước, v.v. Hiện tổng công suất phát nước.
Trên địa bàn thành phố là 2,4 triệu mét khối, tỷ lệ thất thoát nước dưới 23%. Việc áp dụng hệ thống đồng hồ.
Thông minh sẽ giúp giảm tỷ lệ thất thoát nước nhiều hơn nữa. Rào cản lớn nhất hiện nay là chi phí.
Đầu tư đồng hồ nước thông minh gấp 3 đến 4 lần so với đồng hồ nước hiện hữu. Mỗi đồng hồ nước thông minh.
Có giá từ 2 triệu đồng trở lên, trong khi đồng hồ nước hiện nay chỉ 500 đến 700 ngàn đồng.
Quý vị thân mến, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng.
Chi phí thấp, giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2013.
Tầm nhìn đến năm 2025, hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chương trình của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở, mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website.
Nhândântv vn.